Chiều ngày 26 tháng 1, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã ra thông báo về kỳ họp 21 và 22 của Ủy ban như sau.
Trong các ngày mùng 3, 24 và 25 tháng 1 năm 2018 tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ thứ 21 và 22.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì các kỳ họp.
Tại hai kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận các nội dung như sau.
Xem xét thi hành kỷ luật đối với đồng chí Lê Phước Thanh, nguyên Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Đồng chí Đinh Văn Thu, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Và đồng chí Huỳnh Khánh Toàn, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Phó Bí thư Ban Cán sự Đảng, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Về các vi phạm khuyết điểm đã được kết luận tại kỳ họp 20 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương thấy rằng việc kiểm điểm tại các tổ chức Đảng được thực hiện nghiêm túc, đúng theo kế hoạch của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Các đồng chí nêu trên đã nghiêm túc kiểm điểm và cho rằng những vi phạm khuyết điểm đã được Ủy ban Kiểm tra Trung ương kết luận tại kỳ họp 20 là khách quan, chính xác.
Đã chỉ ra bài học sâu sắc cho mỗi cá nhân trong quá trình lãnh đạo chỉ đạo tại các địa phương và đơn vị mình.
Căn cứ quy định số 1.
02 QĐ-TU của Bộ Chính trị về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm, Ủy ban Kiểm tra Trung ương kết luận.
Những vi phạm, khuyết điểm của đồng chí Lê Phước Thanh là rất nghiêm trọng, đề nghị Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật đối với đồng chí Lê Phước Thanh.
Những vi phạm khuyết điểm của đồng chí Đinh Văn Thu và đồng chí Huỳnh Khánh Toàn là nghiêm trọng.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với đồng chí Đinh Văn Thu và đồng chí Huỳnh Khánh Toàn.
Xem xét kết quả giám sát đối với Ban Cán sự Đảng Bộ Giao thông Vận tải về việc lãnh đạo, chỉ đạo và tổ chức thực hiện các dự án cải tạo, nâng cấp quốc lộ 1.
Kết quả giám sát việc kiểm điểm của Ban cán sự Đảng các bộ: Bộ Công Thương, Bộ Khoa học và Công nghệ, Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Tài chính, Bộ Xây dựng.
Về trách nhiệm liên quan đến các vi phạm xảy ra tại Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam và sự cố môi trường biển xảy ra tại dự án Formosa Hà Tĩnh.
Kết quả giám sát thường trực Thành ủy và đồng chí Bí thư Thành ủy Hà Nội trong việc thực hiện quy chế làm việc của Thành ủy.
Ban Thường vụ Thành ủy, Thường trực Thành ủy nhiệm kỳ.
Kết quả giám sát Thường trực Tỉnh ủy và đồng chí Bí thư Tỉnh ủy Hải Dương về việc lãnh đạo chỉ đạo thực hiện công tác tổ chức cán bộ, quản lý sử dụng đất đai, dự án đầu tư.
Xem xét kết quả kiểm tra việc thực hiện nhiệm vụ kiểm tra, giám sát và thi hành kỷ luật trong Đảng đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Nghệ An, Ban Thường vụ Đảng ủy và Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Quân khu 4.
Qua kiểm tra giám sát các nội dung nêu trên, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã chỉ ra những ưu điểm, hạn chế, khuyết điểm và yêu cầu các tập thể cá nhân có biện pháp khắc phục, sửa chữa.
Xem xét giải quyết tố cáo một trường hợp, tham gia ý kiến về giải quyết khiếu nại kỷ luật Đảng một trường hợp thuộc thẩm quyền Ban Bí thư.
Xem xét báo cáo kết quả thực hiện kết luận kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với cơ quan thường trực Ban Chỉ đạo Tây Nam Bộ và một số cá nhân.
Cũng tại kỳ họp lần này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã cho ý kiến vào dự thảo quy định trách nhiệm và thẩm quyền của Ủy ban Kiểm tra trong công tác phòng chống tham nhũng để trình Bộ Chính trị xem xét quyết định.
Hết thông báo.